Xử lý nghiêm hành vi vận chuyển giết mổ lợn bất hợp pháp là một trong những nội dung chỉ đạo được đề cập trong công văn vừa được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành nhằm nỗ lực triển khai các giải pháp đảm bảo nguồn cung và bình ổn thị trường thịt lợn trên địa bàn Hà Nội. Để bảo đảm bình ổn mặt hàng thịt lợn, đặc.